Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Phạm Thanh Trà đã gặp mặt động viên với gia đình phóng viên Đinh Hữu Dư bị mất tích khi đang tác nghiệp.
Phóng viên Đinh Hữu Dư, phóng viên thường trú của Thông tấn xã Việt Nam tại Yên Bái.
Là người được xác định đã đứng tác nghiệp trên cầu Ngòi Thia vào lúc 12 giờ trưa ngày 11 tháng 10.
Thì đúng lúc cây cầu bị nước lũ cuốn sập và anh đã bị dòng nước cuốn đi, hiện vẫn mất tích.
Lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái đã bày tỏ sự cảm thông và chia buồn sâu sắc về sự cố đáng tiếc mà phóng viên Đinh Hữu Dư gặp phải.
Tỉnh Yên Bái ghi nhận và đánh giá cao những công hiến của phóng viên Đinh Hữu Dư trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Do Thông tấn xã Việt Nam phân công trên địa bàn tỉnh Yên Bái là tấm gương về tinh thần trách nhiệm, ý thức, đạo đức nghề nghiệp.